Nhằm nâng cao chất lượng của công tác đoàn trong giai đoạn hiện nay.
Ban Thường vụ Thành đoàn Hà Nội đã chỉ đạo các cơ sở đoàn triển khai mô hình.
Đoàn cơ sở ba chủ động giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Bám sát sự chỉ đạo của Thành đoàn Hà Nội trong công tác xây dựng đoàn cơ sở ba chủ động.
Thời gian qua, đoàn cơ sở tại các quận huyện trên địa bàn thủ đô đã thực hiện có hiệu quả ba tiêu chí.
Chủ động thực hiện quản lý đoàn viên và chăm lo, nắm bắt tình hình thanh niên ở địa phương, đơn vị.
Chủ động xây dựng và thực hiện kế hoạch công tác.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, phối hợp với các tổ chức liên quan.
Hiện Ban Thường vụ huyện đoàn Thường Tín có 13 trên 38 đoàn cơ sở đạt đoàn cơ sở 3 chủ động.
Từ mô hình này, các cơ sở đoàn đã tích cực hơn trong việc xây dựng chương trình hành động, kế hoạch công tác của đơn vị.
Bên cạnh đó, các cơ sở đoàn cũng chủ động trong việc tham mưu hướng giải quyết với cấp ủy, chính quyền.
Trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ chính trị liên quan đến công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi tại địa phương, đơn vị.
Kết quả hoạt động của các cơ sở khi triển khai chương trình 3 chủ động trong giai đoạn 2018-2022 tôi thấy là.
Cơ bản về 100% các đoàn cơ sở cũng thấy được cái tính thiết thực và trong cái công tác hoạt động của đoàn đó là.
Chủ động về các công tác tham mưu cho cấp ủy, rồi lãnh đạo đoàn cấp trên, rồi lãnh đạo cơ quan.
Về các hoạt động của đoàn và chủ động trong công việc, trong hoạt động của mình nhiều hơn.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình sáng tạo trong hoạt động đoàn được các cơ sở đoàn thực hiện rõ ràng, hiệu quả.
Đặc biệt, các hoạt động xung kích tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng và an sinh xã hội với nhiều việc làm thiết thực.
Ý nghĩa được đoàn viên thanh niên trong toàn huyện tích cực hưởng ứng tham gia, tiêu biểu như tổ chức chương trình tình nguyện vùng cao.
Cấp thẻ căn cước cho gia đình người có công cách mạng.
Thực hiện cái chương trình ba chủ động với đoàn cơ sở chúng tôi thì với chúng tôi là khối đoàn viên của lực lượng vũ trang.
Công tác đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội là cái nhiệm vụ chính trị hàng đầu.
Do vậy áp dụng cái chương trình này vào nhiệm vụ của chúng tôi thì chúng tôi cho rằng đây cũng là một cái chương trình hết sức ý nghĩa.
Thôi thúc đoàn viên thanh niên chúng tôi nâng cao tính xung kích, tình nguyện và có trách nhiệm hơn.
Đối với các khâu yếu, các việc khó của đơn vị.
Có thể thấy thông qua việc xây dựng mô hình đoàn cơ sở ba chủ động đã từng bước tạo nên một phong trào thi đua tích cực.
Từng bước xây dựng được tác phong, lề lối làm việc của đội ngũ cán bộ đoàn cơ sở chủ động và trách nhiệm hơn.
Qua đó giúp các hoạt động phong trào tại đoàn cấp cơ sở ngày càng hiệu quả.
Thể hiện tinh thần sung kích của đoàn viên thanh niên trên địa bàn thủ đô.